Trong nhà trường đã lạm quyền. Cũng trên báo Tuổi Trẻ có bài viết, theo chuyên gia, những rắc rối ở một số trường đại học vừa qua.
Cũng xuất phát từ sự phân vai không rõ ràng giữa trách nhiệm, quyền lực của hiệu trưởng, hội đồng trường và cơ quan chủ quản.
Có thông tin trên báo điện tử Vietnamnet có đăng tải bài viết.
Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân về dự thảo nghị định của chính phủ.
Quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Theo đó thì mức lương cơ sở sẽ được điều chỉnh tăng thêm 7,38% lên 1,6 triệu đồng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Bộ Nội vụ cho biết rằng mức lương cơ sở hiện nay là 1,49 triệu đồng một tháng.
Mới đạt 42,39% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm hai nghìn mười tám.
Điều này dẫn đến đời sống của cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang còn nhiều khó khăn.
Với mức lương cơ sở tăng lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 7 tới đây, lương của cán bộ, công chức cao nhất sẽ là 16 triệu đồng.
Và thấp nhất sẽ là 2,16 triệu đồng một tháng.
Thưa quý vị, trong khi dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến khó lường.
Vào dịp cuối năm thì ngành chăn nuôi Hà Nội lại phải gánh thêm nhiều nỗi lo khác.
Từ nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Chính vì sự bùng phát dịch bệnh như vậy đã ảnh hưởng tới nguồn cung của thực phẩm.
Và ngay sau đây.
Sẽ là ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Vào dịp cuối năm, thời tiết mưa nắng thất thường, không khí ẩm thấp là điều kiện lý tưởng.
Để các mầm bệnh gia súc gia cầm trỗi dậy.
Hơn nữa, nguy cơ bùng phát dịch tả lợn châu Phi trong thời gian tới vẫn rất cao.
Do chưa có vaccine phòng bệnh, mầm bệnh đã tồn lưu trong môi trường lớn.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị có thông tin rằng ngoài ra.
Theo thông báo của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện nay đã có một số tỉnh thành xuất hiện dịch lở mồm long móng gia súc.
Chủ yếu là trên đàn trâu bò.
Trước đó dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 33.000 hộ chăn nuôi ở Hà Nội.
Và phải tiêu hủy hơn 540 con.
Đến nay thì nhiều cơ sở chăn nuôi chưa thể tái đàn. Quý vị thân mến, có thể nói rằng.
Nhắc đến ô mai thì quý vị hẳn sẽ nghĩ ngay đến việc đó là dạo qua những con phố cổ sầm uất bày bán rất nhiều loại ô mai và chúng ta có thể tha hồ lựa chọn rất nhiều những cái thể vị ô mai khác nhau. Thế nhưng mà ngay tại chính thủ phủ của các món ô mai này lại xuất hiện một cơ sở chế biến kinh doanh buôn bán không đảm bảo vệ sinh.
Và phóng sự của báo An ninh Thủ đô sẽ có một bài viết dùng mình xem cảnh chế biến ô mai phố cổ chuyển vị trong nhà vệ sinh.
Trên báo An ninh Thủ đô, đây là cơ sở vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Phối hợp với phòng y tế quận Hoàn Kiếm phát hiện và xử lý.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 5 tấn ô mai các loại.
Trong đó thì nguyên liệu còn bị ẩm mốc, bốc mùi khó chịu.
Đáng chú ý là cơ sở này còn sẵn sàng sử dụng cả nhà vệ sinh để làm nơi chế biến ô mai.
Trong phần tiếp theo của chương trình, các quán nhậu cung cấp dịch vụ đưa khách về tận nhà sau nghị định xử phạt nồng độ cồn có hiệu lực.
Hát cho bệnh nhân tôi nghe là một món quà tinh thần lan tỏa niềm tin yêu cuộc sống cho hàng ngàn bệnh nhân ung thư tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Tiếp tục với các tin tức về giao thông.
Thưa quý vị, sau Nghị định 100 về xử phạt các vi phạm liên quan đến nồng độ cồn khi lái xe.
Các lực lượng chức năng đã tích cực xử phạt và ý thức cho người tham gia giao thông.
Cụ thể đã được nâng cao rõ rệt trong những ngày qua.
Thế nhưng vẫn có một bộ phận người tham gia giao thông thay vì chấp hành lại tìm cách chống đối, dẫn đến những tình huống dở khóc dở cười.
Và clip sau đây là một ví dụ cụ thể.

Vâng, đi lùi và quay đầu giữa đường để trốn chốt kiểm tra nồng độ cồn, một hành vi vi phạm giao thông nghiêm trọng. Có lẽ khi bị phạt thì tài xế này sẽ.
Tiền. Thế nhưng với hành vi đi lùi và quay đầu này thì rất có thể anh ta sẽ mất đi sức khỏe, thậm chí là còn mất mạng.
Tiếp tục với một thông tin tại Bạc Liêu.
Thưa quý vị, đa phần người tham gia giao thông tại Bạc Liêu thì đều cho thấy sự chuyển biến về ý thức chấp hành các quy định mới được áp dụng.
Đồng thời cho thấy thái độ hợp tác với công tác kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, cá biệt vẫn có nhiều trường hợp tỏ thái độ bất hợp tác, chống đối khi bị yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Như chỉ thổi nhẹ, thổi ngắt quãng khiến cho máy đo không được hiệu quả.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các vi phạm này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông, giúp người dân ý thức được việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Mang đến những hậu quả khôn lường cho chính họ và xã hội.
Vâng thưa quý vị, ngay sau khi Nghị định 100/2019 NDCP xử phạt vi phạm nồng độ cồn được thực thi.
Và hàng loạt vi phạm bị xử lý với mức phạt có thể lên tới 40 triệu đồng.
Nhiều quán nhậu đã không còn đông khách như trước.
Trước vấn đề này thì nhiều chủ quán đã tự lên kế hoạch đưa đón khách đến quán nhậu để đảm bảo không mất khách. Những hình ảnh hài hước.
Giờ đã không còn nữa, mà thay vào đó là những dãy bàn trống, những quán nhậu không một khách hàng được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội những ngày qua.
Từ khi bắt đầu áp dụng mức xử phạt đối với những hành khách sử dụng rượu bia trước khi tham gia giao thông, tôi cảm thấy đa số khách tỏ ra e ngại mỗi khi có ý định tổ chức tụ tập ăn uống vào mỗi dịp như sinh nhật, họp lớp hoặc là gặp mặt người thân.
Đó là tình trạng chung của các quán nhậu trong những ngày qua.
Và để giữ lại lượng khách cho quán, rất nhiều quán nhậu đã đưa ra dịch vụ đưa đón thực khách cũng như tham gia vào nhiều cộng đồng tài xế.
Cung ứng dịch vụ đưa đón khách sau khi sử dụng đồ uống có cồn, tránh những rủi ro không đáng có, cùng với mức xử phạt được cho là rất cao theo quy định mới được ban hành.

Tính đến nay, sau một tuần triển khai xử phạt theo quy định mới, trên cả nước đã có hàng ngàn trường hợp bị xử lý với mức phạt rất cao.
Đây được xem là giải pháp hiệu quả để nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Sau những vụ tai nạn thương tâm do rượu bia liên tiếp xảy ra trong năm vừa qua.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý liên quan đến việc kiểm soát nguy cơ lây lan bệnh viêm phổi từ Trung Quốc.
Hiện tại các cơ quan y tế tại tỉnh Lào Cai đã chủ động phương án phòng ngừa trên các tuyến.
Hiện tại, cửa khẩu quốc tế Lào Cai, nơi tiếp đón hàng vạn lượt người qua lại mỗi ngày, ngoài hệ thống kiểm tra thân nhiệt tự động.
Các cán bộ y tế đã trực tiếp tham gia giám sát trong suốt thời gian mở cửa khẩu, từ 7 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày.
Những trường hợp hành khách có dấu hiệu bất thường về sức khỏe sẽ được đưa ngay vào khu cách ly để khám sàng lọc.
Bên cạnh đó, tại cửa khẩu cũng bố trí nhiều màn hình, banner truyền thống về các dịch bệnh lưu hành.
Xung quanh khu vực cửa khẩu, quanh các lối đi cho người và hàng hóa được phun khử trùng thường xuyên và định kỳ.
Thoại 0869 295 538, đề xuất biểu dương khen thưởng các đơn vị tổ chức tốt, phê bình nhắc nhở các đơn vị để xảy ra sai phạm trong công tác tổ chức lễ hội năm 2020, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố. Vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức nhiều điểm bắn pháo hoa mừng năm mới. Theo đó, Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại tất cả 30 quận huyện, thời gian bắn 15 phút từ 0 giờ 0 phút đến 0 giờ 15 phút ngày 25 tháng 1.
Đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý với kinh phí dùng từ nguồn xã hội hóa.
Cụ thể, có 6 điểm bắn pháo hoa tầm cao là khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Vườn hoa Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, sân vận động Mỹ Đình, công viên Thống Nhất.
Hồ Văn Quán Hà Đông, Thành Cổ Sơn Tây và 24 điểm bắn tầm thấp tại các quận huyện trên thành phố.
Phố.
Nhằm kịp thời thăm hỏi, động viên chăm lo đến cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Các cơ quan dân chính Đảng và nhân dân đang trực đón xuân Canh Tý 2020.
Tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 1.
Đoàn công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã ra thăm kết hợp thực hiện chương trình Tết Hải đảo tại đây.
Đoàn công tác đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ Bạch Long Vĩ.
Phối hợp tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ Tết Hải đảo.
Bộ Tư lệnh vùng đã trao tặng 30 phần quà cho các gia đình chính sách khó khăn.
Và cho các cháu học sinh nghèo học giỏi của huyện.
Tiếp tục thực hiện chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Tại khu vực Âu Cảng, các tổ công tác của Bộ Tư lệnh vùng đã tiến hành trao tặng 100 lá cờ Tổ quốc.
Cặp bánh chưng, 600 tờ rơi các loại tuyên truyền cho bà con ngư dân về các tàu thuyền đang neo đậu tại đây.
Phối hợp cùng với huyện đoàn Bạch Long Vĩ.
Tổ chức buổi lao động vệ sinh bờ biển và các tuyến đường trên đảo được đông đảo các lực lượng và bà con nhân dân tham gia.
Đây là hoạt động góp phần thắt chặt tình cảm, gắn bó mật thiết quân dân.
Quan tâm đến bà con ngư dân đón Tết nơi đảo xa.
Qua đó góp phần giúp bà con ngư dân nâng cao ý thức trách nhiệm, tự giác chấp hành pháp luật.
An tâm bám biển, bám tàu, bám đảo, phát triển kinh tế.
Gắn với bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.